Kính chào quý vị và các bạn.
Sang đến ngày mai, bộ phận không khí lạnh chi phối thời tiết Bắc Bộ bắt đầu quá trình ổn định.
Sau đó suy yếu chậm, nhiệt độ ở Đông Bắc Bộ trưa chiều mai tăng nhẹ.
Cao nhất là 17 hai mươi độ, trời rét, hanh khô, có nắng vào ban ngày.
Còn về đêm và sáng, nhiệt độ lại giảm sâu hơn, vùng núi rét đậm rét hại.
Trong 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Trời vẫn ở ngưỡng rét, vùng núi rét đậm, có nơi rét hại.
Thời tiết phía Tây Bắc Bộ 3 ngày tới phổ biến mây thay đổi.
Ngày hửng nắng nhẹ, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét đậm, có nơi rét hại.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 17 20 độ, khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sau đó tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do tác động của gió đông bắc hoạt động mạnh.
Kết hợp thêm nhiễu động gió đông trên cao nên trong 3 ngày tới.
Tại phần phía Nam tiếp tục duy trì mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Vùng mưa chính vẫn là các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Bà con nơi đây cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, xả lở đất.
Nhiệt độ cao nhất hầu như không quá 26 độ.
Ba ngày tới, tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Duy trì mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Kèm theo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực không quá 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong thời gian tới vẫn tiếp tục duy trì mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa to, mưa nhiều tập trung tại phía nam khu vực.
Người dân cần cảnh giác với sấm sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên vào khoảng 26 hai mươi chín độ.
Nam Bộ cũng duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to trong 3 ngày tới.
Trong cơn rông, người dân cần cảnh giác với sấm sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại Nam Bộ ổn định từ 28 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn.